Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những tin tức cập nhật về thị trường.
Những lưu ý cho người dân khi mua căn hộ trung cư, đề xuất và chỉ đạo mới nhất của chính phủ.
Và cách nhận biết thịt lợn đảm bảo an toàn do Bộ Y tế công bố. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, việc chủ đầu tư thế chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất.
Tại nhiều trung cư hiện nay đang khiến nhiều người mua nhà có nguy cơ bị ngân hàng thu hồi căn hộ.
Do đó, người dân cần lưu ý khi chọn dự án minh bạch, tin cậy để mua nhà.
Nhiều khu trung cư đã và đang có nguy cơ bị thu giữ và xử lý quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất.
Hoặc bị xiết nợ dự án vì chủ đầu tư tự ý mang dự án cầm cố ở ngân hàng để bán.
Tình trạng này khiến người dân bị ngân hàng ra thông báo thu hồi tài sản.
Theo các luật sư, hành động này là vi phạm pháp luật bởi đây là tài sản đã thế chấp.
Chủ đầu tư phải giải chấp mới được bán, vì một tài sản không thể vừa thế chấp cho ngân hàng, vừa bán cho người khác.
Chính phủ vừa xin rút đề xuất nới khung thuế bảo vệ môi trường xăng lên tối đa 8.000 đồng một lít tại dự thảo Luật thuế bảo vệ môi trường.
Trước đó, tại dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Thuế bảo vệ môi trường.
Bộ Tài chính đã đề xuất nâng khung thuế bảo vệ môi trường với xăng lên tối đa 8.000 đồng một lít.
Cao gấp 2 đến 3 lần khung thuế hiện hành, từ 1 đến 4.000 đồng một lít.
Chính phủ đề nghị được rút luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Ra khỏi chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019 để đánh giá cụ thể tác động của việc điều chỉnh khung thuế.
Đối với bảo vệ môi trường và tới xã hội.
Thưa quý vị, trong chương trình Nhịp sống kinh tế số trước, chúng tôi đã đề cập đến kiến nghị của các đơn vị sản xuất nước mắm.
Đối với việc áp dụng các tiêu chuẩn quy chuẩn Việt Nam gây khó khăn cho sản xuất nước mắm truyền thống.
Bộ Khoa học và Công nghệ mới có quyết định chính thức về vấn đề này.
Bộ Khoa học và Công nghệ đã yêu cầu Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng.
Tạm dừng thủ tục công bố tiêu chuẩn Việt Nam 12607 2019 về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm.
Để tiếp tục xin ý kiến của các hiệp hội, doanh nghiệp.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng cho biết sẽ cùng Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp thu các ý kiến.
Của các cá nhân, tổ chức và sẽ đối thoại với các bên liên quan để hoàn thiện bộ tiêu chuẩn TCVN 12607 2019.
Về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm một cách tốt nhất.
Bộ Tài chính vừa có văn bản số 655 BTC CST gửi Thủ tướng.
Về việc tiếp thu giải trình ý kiến thành viên chính phủ về dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Nghị định 108/2015 NDCP. Nếu đề xuất miễn thuế tiêu thụ đặc biệt với linh kiện sản xuất trong nước.
Của Bộ Tài chính được áp dụng, không chỉ thúc đẩy sản xuất mà còn giúp giá xe ô tô giảm.
Theo tính toán, nếu được miễn thuế tiêu thụ đặc biệt với phần linh kiện sản xuất trong nước.
Thì chi phí cho giá thành sản xuất ô tô sẽ giảm, từ đó giá xe cũng sẽ giảm.
Và người tiêu dùng có nhiều cơ hội tiếp cận với các mẫu xe hơn.
Tuy nhiên, theo các hãng kinh doanh ô tô, còn nhiều yếu tố chi phối đến giá xe như chính sách của các hãng.
Và cả việc phát triển công nghiệp phụ trợ của Việt Nam.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu sớm cấp giấy phép lái xe.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia dự kiến vào quý 4 năm 2020.
Thủ tướng đã giao Bộ Giao thông Vận tải và Văn phòng Chính phủ thực hiện cấp giấy phép lái xe.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia kết nối với địa phương vào quý 4.
Đây được kỳ vọng tạo một bước đột phá mạnh mẽ vào tư duy giấy tờ, quan liêu kiểu cũ.
Hướng tới nền hành chính hiện đại, không giấy tờ, giảm thủ tục cho người dân.
Hiện nay, dịch tả lợn châu Phi đang khiến nhiều người dân lo ngại với mặt hàng thịt lợn.
Bộ Y tế đã có khuyến cáo về cách nhận biết thịt lợn đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân nên mua thịt lợn được chứng minh rõ.
Nguồn gốc xuất xứ ở những địa chỉ uy tín, đồng thời tuân thủ ăn chín uống sôi.
Không ăn tiết canh hay các loại thực phẩm từ thịt lợn chưa được chế biến kỹ.
Theo hướng dẫn của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, thịt lợn khỏe an toàn sẽ có màu đỏ tự nhiên.
Mỡ sáng, độ đàn hồi khi dùng tay nhấn vào miếng thịt tốt, không bị nhão, không bị dỉ nước.
Còn thịt lợn mắc bệnh hoặc thịt hư thường có lấm chấm xuất huyết.
Màu lạ như nâu xám, đỏ thâm, xanh nhạt, có khi có đốm.
Chạm tay vào miếng thịt thấy độ đàn hồi kém và có cảm giác bị nhớt.
Người tiêu dùng cần rửa thịt bằng nước muối loãng trước khi nấu.
Không nên chế biến thịt chín tái, không ăn tiết canh lợn, không bỏ thịt vào nước đang sôi.
Vì sẽ khiến các chất hóa học dễ dàng bị hấp thu ngược lại vào bên trong miếng thịt.